Tại thành phố Buôn Ma Thuột đã diễn ra Liên hoan văn hóa cổng chiêng tỉnh Đắk Lắk năm 2019.
Đây là hoạt động văn hóa chào mừng kỷ niệm 15 năm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam và không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Với chủ đề Bảo tồn và phát huy di sản văn hóa cồng chiêng trong xu thế hội nhập.
Năm đoàn của 15 huyện, thị xã, thành phố với gần 450 nghệ nhân, diễn viên quần chúng.
Đã mang đến liên hoan một bức tranh toàn cảnh về không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Đây là dịp để các nghệ nhân, diễn viên quần chúng có cơ hội gặp gỡ, giao lưu văn hóa nghệ thuật gắn với diễn tấu cồng chiêng.
Tô thắm thêm tình đoàn kết của 49 dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua liên hoan lần này nhằm tiếp tục nhân rộng các mô hình câu lạc bộ, đội cồng chiêng tiêu biểu.
nòng cốt ở khắp các địa phương trong tỉnh, góp phần bảo tồn di sản văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Thực hiện thắng lợi mục tiêu nghị quyết Trung ương 5 khóa 8 về xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến.
đậm đà bản sắc dân tộc.